Khi di chuyển cũng như lưu trú tại Madrid để xem đội nhà thi đấu. Câu lạc bộ Manchester United đã kết thúc mùa giải đầy thất vọng với vị trí thứ 6 trên bảng xếp hạng.
Đây là điều mà không một cổ động viên nào của Man United muốn và họ đòi hỏi một sự thay đổi trong mùa hè tới.
Huấn luyện viên Solskjaer trong một tuyên bố mới nhất cũng đã khẳng định sẽ có một cuộc đại phẫu lực lượng trong hè này.
Kết thúc mùa giải, Manchester United kém đương kim vô địch Manchester City tới 33 điểm, khoảng cách xa nhất kể từ khi họ tham gia giải Ngoại hạng Anh cho đến nay.
Sau trận đấu cuối, nhiều cổ động viên đã ở lại không phải để dành sự động viên.
Cho các cầu thủ mà la ó với màn trình diễn của các ngôi sao.
Đó là một màn trình diễn nghèo nàn.
Chúng tôi gặp phải một bức tường phòng ngự và chơi thứ bóng đá thiếu thuyết phục cuối mùa.
Thật sự đáng thất vọng.
Chúng tôi lẽ ra đã có thể kết thúc mùa giải tốt hơn.
Mùa hè tới sẽ rất bận rộn.
Như huấn luyện viên Solskjaer tuyên bố, đó có thể là lần cuối một số cầu thủ khoác lên mình màu áo đỏ.
Hiện tại chỉ có Ander Herrera và Valencia là chắc chắn ra đi.
Không loại trừ khả năng.
Giao bán Romelu Lukaku, Sanchez, Juan Mata, Rojo, Bailey hay thậm chí là cả thủ thành David De Gea.
Theo những thông tin từ báo chí Anh, huấn luyện viên người Na Uy sẽ được các ông chủ cấp cho khoảng 200 triệu euro.
Để thực hiện việc mua sắm trong kỳ chuyển nhượng mùa hè sắp tới.
Và để có được một mùa giải thành công trong năm sau.
Thì việc bán ai, mua ai sẽ là vô cùng quan trọng đối với Quỷ Đỏ.
Nếu như Manchester United cải tổ đội hình để hướng tới một kết quả khả quan hơn.
Ở mùa giải tới thì câu lạc bộ Manchester City ngay sau khi giành ngôi vô địch đã bắt tay vào việc tăng cường.
Và làm mới đội hình để tiếp tục hành trình bảo vệ ngôi vương ở ngoại hạng Anh cũng như chinh phục cúp Champions League.
Hồi cuối tuần qua, với chiến thắng 4-1 trên sân của Brighton.
Manchester City đã bảo vệ thành công ngôi vô địch Premier League trước sự bám đuổi quyết liệt của Liverpool.
Không ngủ quên trên chiến thắng.
Lãnh đạo của Man City sẽ tiếp tục chi tiền để làm mới đội hình trong hè này.
Ngân sách dành cho chuyển nhượng của đội chủ sân Etihad trong mùa hè sẽ rơi vào khoảng 200 triệu euro.
Báo chí Anh cho biết.
Huấn luyện viên Pep Guardiola muốn mua một trung vệ, hai tiền vệ và một tiền đạo trong kỳ chuyển nhượng mùa hè tới.
Bởi trong thời gian tới.
Nicolas Otamendi, Fabian Del và Mangala là những người sẽ rời Man City.
Tiền vệ Rodri của Atletico Madrid là một trong những mục tiêu mà Man City theo đuổi.
Anh là người có khả năng thay thế Fernandinho, cầu thủ đã 34 tuổi.
Bên cạnh Rory.
Aouar của Lyon cũng sẽ là một mục tiêu của Man City.
Khi chân sút này thi đấu rất tốt ở vòng bảng Champions League mùa giải vừa qua.
Ở vị trí tiền đạo, Man City đang nhắm đến tiền đạo Luka Jovic của Frankfurt.
Tuy nhiên, đội bóng nhà giàu nước Anh sẽ phải cạnh tranh cùng Real Madrid.
Trong khi đó, để tăng cường cho hàng thủ, Man City sẽ theo đuổi De Ligt của Ajax Amsterdam.
Harry Maguire, người đang thi đấu cho Leicester City.
Đây cũng là những mục tiêu không dễ.
Khi họ cũng đang là những cầu thủ rơi vào tầm ngắm của Barca cũng như Manchester United.
Nước Anh luôn sản sinh ra những môn thể thao độc lạ và rất thú vị.
Mới đây thì một cuộc thi rất thú vị đã được tổ chức ở đảo quốc Sương Mù, đó chính là môn lội bùn.
Hàng năm cứ vào khoảng thời gian này sẽ có khoảng 300 thí sinh mặc những bộ trang phục vui nhộn.
Và lao xuống cửa sông đầy bùn trong cuộc thi lầy lội Mandon Mudray ở Anh.
Các thí sinh sẽ mặc những bộ trang phục đầy màu sắc.
Và thi nhau lội bùn ở cửa sông Blackwater tại công viên Promenade.
Cuộc thi Maldon Murray diễn ra thường niên, bắt đầu từ năm 1973.
Nhằm gây quỹ cho tổ chức từ thiện.
Cuộc thi diễn ra khi thủy triều xuống thấp và để lộ ra bờ sông đầy bùn.
Các thí sinh có thể đoạt hai giải thưởng là về trang phục đặc sắc và người về nhất.
Tôi vừa chinh phục thành công Mandon Mudran thêm một lần nữa.
Lúc đầu tôi mặc một bộ trang phục.
Nhưng bộ trang phục đó chỉ ở trên người tôi trong khoảng 10 mét đầu.
Và khi về đích thì tôi đã không còn gì trên người.
Đây là một cuộc thi rất vui, rất thú vị, mọi người rất tuyệt vời.
Chúng tôi có hơn 300 người cố gắng vượt qua đống bùn dày kia.
Thật khó khăn nhưng rất tuyệt vời và ý nghĩa.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao tối nay của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.